Trong bối cảnh Việt Nam tham gia rất sâu rộng vào rất nhiều hiệp định thương mại tự do như ASEAN, ASEAN Cộng.
Và gần đây nhất là Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Các biện pháp phòng vệ thương mại đã và đang ngày càng đóng vai trò quan trọng trong nền kinh tế.
Cũng như các ngành sản xuất doanh nghiệp trong nước.
Vì vậy, khi hiệp định EVFTA chính thức có hiệu lực tới đây sẽ đòi hỏi các doanh nghiệp cần phải tìm hiểu.
Nắm vững các cam kết trong hiệp định, kể cả các quy định về phòng vệ thương mại.
Để có thể chuẩn bị khai thác các lợi ích mà hiệp định đem lại, đồng thời bảo vệ lợi ích chính đáng của mình.
Các biện pháp phòng vệ thương mại là công cụ quan trọng, hợp pháp để bảo vệ các ngành sản xuất.
Các doanh nghiệp trong nước, đặc biệt khi các hàng rào thuế quan được dỡ bỏ theo các cam kết quốc tế.
Tới đây, khi Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA chính thức có hiệu lực.
Thương mại hàng hóa giữa Việt Nam và châu Âu sẽ gia tăng do đại đa số các dòng thuế nhập khẩu sẽ được đưa về.
Kim ngạch xuất nhập khẩu tăng lên, từ đó dẫn tới nhiều khó khăn cho doanh nghiệp.
Và cũng sẽ gia tăng số lượng các vụ việc phòng vệ thương mại. Mức độ cắt giảm thuế quan lớn, gần như 100% số dòng thuế là đưa về không. Thế nên là chắc chắn là hàng hóa nhập khẩu từ châu Âu và Việt Nam sẽ gia tăng. Thì có thể là các ngành sản xuất trong nước ở cái nhóm đó thì sẽ gặp khó khăn. Khó khăn thứ hai.
Thì không loại trừ khả năng là nếu mà chúng ta xuất khẩu hàng hóa của chúng ta sang EU mà tăng đột biến ấy, thì các ngành sản xuất của EU họ sẽ yêu cầu Ủy ban châu Âu EC là điều tra áp dụng cái. Và cái yếu tố thứ ba là không loại trừ khả năng là một số doanh nghiệp họ có thể lợi dụng, họ có thể lẩn tránh, lấy xuất xứ Việt Nam để xuất sang EU. Tính đến ngày 24 tháng 4, đã có 167 vụ việc phòng vệ thương mại do 19 quốc gia và vùng lãnh thổ khởi xướng.
Điều tra với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Trong số đó, các nước khởi xướng điều tra nhiều nhất là Hoa Kỳ, Thổ Nhĩ Kỳ, Ấn Độ, EU.
Trước những khó khăn này, Bộ Công Thương đã chủ động hỗ trợ doanh nghiệp thông qua nhiều hoạt động.
Bảo vệ lợi ích chính đáng của các ngành sản xuất xuất khẩu.
Cái biện pháp đầu tiên đó là chủ động nghiên cứu, theo dõi, dự đoán trước cái xu thế mà các nước có thể mà điều tra cho chúng ta.
Biện pháp thứ hai mà chúng tôi đã thực hiện đó là đẩy mạnh cái hoạt động cảnh báo sớm. Cảnh báo sớm ở đây là gì?
Bộ Công Thương đã dự thảo trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái đề án về xây dựng và tăng cường sử dụng.
Hệ thống cảnh báo sớm để chúng ta cung cấp thông tin để cảnh báo cho doanh nghiệp.
Cái yếu tố thứ ba là chúng tôi cũng tăng cường cái việc là cung cấp thông tin, đào tạo, bồi dưỡng cho các cái ngành sản xuất trong nước.
Các cái hiệp hội để mà họ cung cấp thông tin cho doanh nghiệp.
Bộ Công Thương cũng lưu ý doanh nghiệp xuất khẩu cần tìm hiểu quy định pháp luật.
Thực tiễn điều tra phòng vệ thương mại của các nước xuất khẩu, đa dạng hóa thị trường.
Thường xuyên tìm kiếm thị trường xuất khẩu mới, đa dạng hóa sản phẩm.
Tránh tăng trưởng xuất khẩu quá nóng vào một thị trường.
Đặc biệt là các thị trường thường xuyên sử dụng công cụ phòng vệ thương mại và đã từng kiện hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Ngoài ra, doanh nghiệp cần chuyển dần từ chiến lược cạnh tranh bằng giá sang cạnh tranh bằng chất lượng và thương hiệu.
Có chiến lược ra soát giá bán một cách phù hợp để tránh bị coi là bán phá giá.
Và phối hợp chặt chẽ với các bạn hàng tại nước sở tại để cập nhật thông tin.